Và các bạn, sau đây sẽ là thời gian của bản tin 113 online. Trưa nay thứ hai ngày 16 tháng 11. Thưa quý vị và các bạn, bão số 11 khi vào đất liền đã suy yếu nhưng vẫn gây mưa lớn tại các tỉnh từ Hà Tĩnh tới Thừa Thiên Huế. Bão đã khiến cho hàng nghìn ngôi nhà bị tốc mái, cây xanh bị gãy.
Bờ biển tan hoang, các địa phương trong vùng ảnh hưởng của bão đã tập trung lực lượng khắc phục hậu quả. Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, theo báo cáo nhanh ban đầu của các địa phương, bão số 13 đã khiến cho 18 người bị thương khi chẳng chống nhà cửa, trong đó 7 người ở Quảng Trị, 3 người ở Quảng Nam và 8 nạn nhân ở Quảng Bình.
Bão cũng đã khiến cho 1.500 căn nhà ở miền Trung bị tốc mái và bị sập.
Ngoài ra, gió bão cũng đã khiến cho 13 tàu thuyền bị chìm tại khu neo đậu.
Về lưới điện, có hai sự cố lưới điện đường dây 110 kV tại Đà Nẵng và 17 trụ điện bị gãy đổ tại Quảng Trị.
Bão số 13 cũng làm bờ biển tại các tỉnh miền Trung bị sạt lở và hư hại các công trình bờ kè.
Riêng tại Thừa Thiên Huế, hàng loạt trường học bị ảnh hưởng bởi bão số 13, nhiều trang thiết bị dạy và học của các trường bị hư hỏng.
Do ảnh hưởng của bão số 13, các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình đã có mưa.
Có nơi mưa to đến rất to như là Chợ Tràng 73 mm, Hoàng Mai 48,8 mm tại tỉnh Nghệ An, Đức Long 38 mm, Đậu Liêu 35 mm tại tỉnh Hà Tĩnh.
Dự báo trong 6 giờ tới thì tại Nghệ An và Hà Tĩnh có mưa với lượng mưa phổ biến.

Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam có mưa từ 5 đến 15 mm, có nơi trên 30 mm.
Cảnh báo nguy cơ sạt lở đất xảy ra tại các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Nam.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt ở vùng trũng thấp, ven sông, khu đô thị tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Đặc biệt tại các huyện Thanh Chương, Nghĩa Đàn của tỉnh Nghệ An, huyện Kỳ Anh, Thạch Hà, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Huyện Lệ Thủy, thị xã Đồng Hới, thị xã Ba Đồn của tỉnh Quảng Bình.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Sau lũ thì hàng ngàn hộ dân rơi vào cảnh trắng tay, kiệt quệ.
Không những thế, môi trường sau lũ đang bị ô nhiễm nặng nề, khiến cho người dân đối diện với nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Lũ rút cũng là lúc nhiều ngôi làng bị rác bủa vây, ngâm nhiều ngày trong nước, xác động vật bắt đầu phân hủy, bốc mùi nồng nặc.
Môi trường, nguồn nước bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh rất cao.
Lũ trồng lũ, thời gian ngập lụt kéo dài, có nơi đã gần cả tháng trời.
Đây là điều kiện thuận lợi để các vi khuẩn, virus và trung gian truyền bệnh phát triển như bệnh tiêu chảy, đau mắt đỏ, da liễu, nhất là bệnh sốt xuất huyết, vốn đang tồn tại ở nhiều địa phương.
lũ rút cũng là lúc nhiều ngôi làng bị rác bổ vây ngâm nhiều ngày trong nước rác động vật bắt đầu phân hủy bốc mùi nặng nề rác động vật bắt đầu phân hủy đau mắt đỏ da liễu nhất là bệnh suốt huyết vốn đang tồn tại ở nhiều địa phương